hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
riêng khu Tây Bắc cao hơn. Trong đêm nay và ngày mai, ở khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Bình Thuận còn có mưa rải rác nhưng lượng không nhiều, sau đó mưa tiếp tục giảm, chỉ còn xuất hiện ở một vài nơi trong thời đoạn ngắn. Trong đó, lượng mưa chính tập trung tại
Khu vực Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa có mưa, cục bộ có mưa vừa mưa to, với lượng mưa từ 20 đến 40 mm trong 24 giờ, có nơi trên 50 mm trong 24 giờ. Các nơi khác trên khu vực phổ biến không mưa, ngày có nắng. Về nhiệt độ, Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, về đêm và sáng sớm trời se lạnh, ban ngày nhiệt độ tăng dần lên mức 25 đến 28 độ.
Đà Nẵng đến Bình Thuận cao nhất vào trưa chiều, phổ biến từ 28 đến 31 độ, riêng Bình Thuận có nơi 32 độ.
Trong 24 giờ tới, ở phía Nam Tây Nguyên và khu vực Nam Bộ vẫn xuất hiện những cơn mưa rào và rông vào thời điểm chiều tối.
Trong cơn rông có thể xảy ra lốc, xét, gió giật mạnh.
Trong ngày, hầu hết các nơi trên khu vực trời đều có nắng.
Và nhiệt độ cao nhất tại Tây Nguyên tăng dần lên mức 28 ba mươi một độ và 30 ba mươi ba độ, có nơi trên 34 độ là nhiệt độ tại khu vực Nam Bộ.
Trên biển ở Bắc Biển Đông, trong đó có vùng biển quần đảo Hoàng Sa, có mưa rào vài nơi, gió đông bắc phổ biến ở mức cấp 6.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm quần đảo Trường Sa, có mưa rông, gió đông bắc cấp 5.
Bà con đề phòng nguy cơ về gió mạnh, sóng lớn có thể xảy ra, gây mất an toàn cho tàu thuyền.
Nhiệt độ quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa không quá 29 độ.
Khu vực Hà Nội phổ biến không mưa, ngày trời nắng, trời rét về đêm và sáng.
nhiệt độ ngày đêm giao động từ mười sáu hai mươi bảy độ